Tối ngày 29 tháng 12, tỉnh Bắc Kạn đã tổ chức kỷ niệm 20 năm tái thành lập tỉnh và đón nhận huân chương độc lập hạng nhất.
Đến dự có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Lãnh đạo, nguyên lãnh đạo các bộ, ban, ngành, cùng dự có các bậc lão thành cách mạng, mẹ Việt Nam anh hùng.
Anh hùng lực lượng vũ trang, lãnh đạo tỉnh Bắc Kạn qua các thời kỳ.
Sau 20 năm tái lập tỉnh, Đảng bộ và nhân dân các dân tộc tỉnh Bắc Kạn đã nỗ lực phấn đấu và đạt được nhiều thành tựu quan trọng trên tất cả các lĩnh vực.
Tăng trưởng GRDP bình quân trên 10% một năm, thu nhập bình quân đầu người năm 2016 đạt 1.280 đô la, tăng gần 15 lần so với năm 1997.
Hệ thống kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội được quan tâm đầu tư xây dựng, làm thay đổi đáng kể diện mạo đô thị và nông thôn.
Phát biểu tại buổi lễ.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đề nghị Đảng bộ và nhân dân các dân tộc tỉnh Bắc Kạn tiếp tục nỗ lực đoàn kết, sáng tạo, chủ động nắm bắt cơ hội, phát huy các lợi thế so sánh, có quyết tâm và giải pháp đột phá để rút ngắn khoảng cách chênh lệch về trình độ phát triển với các tỉnh trong khu vực và cả nước.
Bắc Kạn cần có kế hoạch, chương trình, đề án cụ thể để khai thác, phát huy thế mạnh, phát triển ngành công nghiệp khai thác, chế biến khoáng sản, vật liệu xây dựng, nông lâm nghiệp và phát triển du lịch tương xứng với tiềm năng của tỉnh.
Bên cạnh đó, vấn đề bảo đảm an sinh xã hội, nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân cũng được chú trọng.
Tỉnh cần thực hiện hiệu quả các chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững theo tiêu chuẩn nghèo đa chiều và xây dựng nông thôn mới gắn với tái cơ cấu ngành nông nghiệp, phát triển kinh tế nông thôn.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã trao huân chương độc lập hạng nhất tặng Đảng bộ và nhân dân tỉnh Bắc Kạn.
Nhân dịp này, Bắc Kạn cũng đón nhận bằng xếp hạng di tích quốc gia đặc biệt cho di tích lịch sử ATK Chợ Đồn.